Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhân dịp đầu xuân năm mới, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã tổ chức phát lệnh làm hàng đầu xuân Mậu Tuất 2019.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã tham dự, thăm hỏi và tặng quà cho công nhân tham gia chuyến hàng đầu năm này.
Cảng Cát Lái là cảng container sôi động, lớn và hiện đại nhất Việt Nam, chiếm tới 89% thị phần khu vực thành phố Hồ Chí Minh và gần 50% thị phần cả nước.
Đứng trong top 25 nhà khai thác cảng container lớn và hiện đại nhất thế giới.
Năm 2017, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn tiếp tục đà tăng trưởng ấn tượng với sản lượng container thông qua.
Đạt trên 80 triệu tấn hàng hóa và doanh thu trên 20 tỷ đồng, lợi nhuận gần 2.500 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước 890 tỷ đồng.
Phát lệnh làm hàng đầu năm sẽ tạo thành một khí thế mới cho người lao động Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn nói chung.
Và cái lực lượng trực tiếp lao động sản xuất tại cảng Cát Lái nói riêng.
Theo kế hoạch năm 2018 này, chúng tôi sẽ phấn đấu để thông qua tại cảng Cát Lái với mức tăng trưởng khoảng độ 12.
Với khí thế sôi nổi, hào hứng lao động đầu năm, đội ngũ công nhân viên của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Đang bước vào ca làm việc đầy ý nghĩa trong đêm giao thừa với nhiều hứng khởi.
Ngay cả với những công nhân lần đầu tiên đón năm mới ở cảng, cũng tạm gác niềm vui đón Tết bên gia đình để cùng đồng nghiệp xuất hàng rời cảng.
Đây là lần đầu tiên em được đón giao thừa ở cảng, thì không khí ở đây rất là vui, thì em cảm thấy rất là phấn khởi và hào hứng.
Cùng chung tay sắp xếp cho những chuyến hàng đầu tiên xuất cảng.
Anh em công nhân đang quyết tâm mang đến những kết quả đáng tự hào hơn nữa cho cảng Cát Lái, Tân Cảng Sài Gòn.
Lá cờ đầu của ngành khai thác, kinh doanh cảng và dịch vụ cảng của Việt Nam, đưa cảng Cát Lái phát triển hài hòa, tăng trưởng bền vững.
Sở Du lịch Đà Nẵng phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã tổ chức lễ đón chuyến bay quốc tế đầu tiên hạ cánh xuống thành phố Đà Nẵng trong dịp năm mới Mậu Tuất 2000.
Chuyến bay UO 552 của hãng hàng không Hồng Kông Express.
Hạ cánh xuống cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng lúc 7 giờ 50 phút mùng 1 Tết Mậu Tuất.
Hiện hãng này đang khai thác đường bay trực tiếp đến thành phố Đà Nẵng với tần suất 12 chuyến một tuần.
Được ngành du lịch thành phố Đà Nẵng chào đón nồng hậu.
Các vị khách nước ngoài không khỏi ngạc nhiên và phấn khởi khi có mặt tại đất nước Việt Nam trong dịp Tết cổ truyền.
Cảm xúc rất tuyệt vời, rất đẹp.
Tôi thực sự cảm thấy vinh dự khi là một trong những vị khách trên chuyến bay đầu tiên đến đất nước Việt Nam trong ngày đầu năm mới, nên tôi nghĩ đây.
Là một kỳ nghỉ tuyệt vời.
Thật vui khi tôi đến đất nước các bạn đúng vào ngày đầu tiên của năm mới âm lịch.
Và càng vui hơn khi chuyến đi này gia đình chúng tôi có thêm một thành viên mới là cô con gái nhỏ 4 tháng tuổi.
Và chúng tôi đã được đón tiếp rất nồng hậu và tuyệt vời ngay khi vừa đặt chân tới đây.
Rất cảm ơn các bạn.
Đến nay, Đà Nẵng đã có 27 đường bay quốc tế trực tiếp đang hoạt động.
Trong đó có 14 đường bay trực tiếp thường kỳ và 13 đường bay trực tiếp thuê chuyến.
với tần suất hai trăm ba mươi tám đường bay

riêng trong tháng một năm hai nghìn mười tám
Khách du lịch đường hàng không đến Đà Nẵng ước đạt 167.040 lượt khách.
Tăng 58,42% so với cùng kỳ năm 20mười tám.
Trong năm 2018 thì chúng tôi vẫn tiếp tục đặt cái mục tiêu phát triển du lịch theo hướng nâng cao chất lượng.
Hiệu quả, phục vụ để lại những cái cảm nhận hết sức tốt đẹp cho du khách trong nước và quốc tế khi tới thăm thành phố Đà Nẵng.
Và để được đạt được cái.
Những mục tiêu như vậy thì ngành du lịch cũng như các ngành hữu quan.
Cộng đồng doanh nghiệp cũng như người dân thành phố luôn chung tay vì cái mục tiêu phát triển chung của thành phố Đà Nẵng.
Với thời tiết ấm áp ôn hòa, cảnh quan tươi đẹp và con người mến khách.
Đà Nẵng ngày càng có sức hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.
Chuyến bay đầu tiên trong năm mới diễn ra xuân sẻ, thuận lợi.
Hứa hẹn ngành du lịch của thành phố được xem là cửa ngõ di sản miền Trung này.
Sẽ có một năm Mậu Tuất phát triển đột phá.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức chào đón những vị khách du lịch đầu tiên.
Đến sông đất Vịnh Hạ Long vào ngày đầu xuân mới Mậu Tuất 2018.
Sáng ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, tỉnh Quảng Ninh đã đón những vị khách đầu tiên tới thăm Vịnh Hạ Long.
Đây là hoạt động hết sức có ý nghĩa, mở đầu cho chuỗi hơn 100 sự kiện.
Sẽ diễn ra trong năm du lịch 2018 sẽ được tổ chức tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngay tại lễ đón này, tỉnh Quảng Ninh đã giới thiệu, quảng bá một văn hóa truyền thống dân tộc dịp Tết đến xuân về.
Đồng thời cũng là nét đẹp tỉnh duy trì thực hiện tốt nhiều năm nay, đó là tặng hoa cùng lì xì đến du khách.
Cùng với đó, cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu đã tổ chức các chương trình văn nghệ đặc sắc.
Như múa rồng lân, múa dối nước, góp phần mang đến cho khách du lịch.
đặc biệt là các du khách nước ngoài, những ấn tượng đẹp và đáng nhớ.
Tất cả các du khách có mặt tại cảng tàu khách quốc tế Tuần Châu đều bày tỏ thích thú.
Vui mừng trước sự chào đón nồng hậu và đậm đà bản sắc văn hóa Việt.
Tôi thấy rất ấn tượng với sự đón tiếp nồng hậu của tỉnh Quảng Ninh.
Đây là lần đầu tiên tôi đến với Vịnh Hạ Long và thấy thật sự may mắn khi đến tại thời điểm này.
Đây sẽ là một kỷ niệm đẹp đối với tôi.
Theo thông tin từ Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh.
Chỉ một tiếng sau lễ đón những đoàn khách đầu tiên, đã có 1.600 khách sông Vịnh Hạ Long.
Hầu hết là du khách nước ngoài và con số dự kiến trong cả ngày mùng 1 Tết sẽ là gần 10 lượt khách.
Với mục tiêu mang đến cho du khách những cảm nhận đặc sắc nhất về Tết cổ truyền dân tộc Việt Nam.
Cũng như cảnh đẹp và sự thân thiện của mảnh đất, con người Hạ Long, Quảng Ninh.
Ngành du lịch Quảng Ninh đã có sự chuẩn bị chú đáo nhất trong công tác phục vụ.
Và đón khách trong những ngày lễ đặc biệt này.
Thưa quý vị, năm Đinh Dậu 2017 đã khép lại, năm Mậu Tuất 2018 cũng đã đến.
Năm 2017 được cho là năm có nhiều thách thức đối với nền kinh tế của cả nước nói chung.
và của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Thế nhưng đây cũng là năm có nhiều sự kiện đặc biệt đã diễn ra trên thành phố.
Mang tên Bác. Mừng xuân mới 2018 có ý nghĩa lớn khi năm qua.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đạt một số chỉ tiêu kinh tế xã hội quan trọng.
Như tổng sản phẩm trên địa bàn tăng 8,25%, cao hơn so với cùng kỳ.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của doanh nghiệp thành phố ước tăng 15,1.
Thành phố tiếp tục là điểm đến hấp dẫn cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Khi nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào thành phố năm nay ước đạt 5,81 tỷ đô la Mỹ, tăng 68%.
Có 41.217 doanh nghiệp được cấp phép thành lập mới.
Năm 2017 cũng ghi nhận tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ ước tăng 10,4.
Thị trường chứng khoán tiếp tục hoạt động tích cực, là kênh huy động vốn hiệu quả cho nền kinh tế cả nước.
Nhìn một cách tổng thể đó thì trong bối cảnh chung thì Thành phố Hồ Chí Minh năm 2007.
Vẫn tiếp tục đóng cái vai trò là cái đầu tàu, là cái chỗ dựa chung của kinh tế cả nước.
Trong vấn đề tăng trưởng. Một thành phố phát triển năng động, sáng tạo và nghĩa tình cũng đã ghi dấu trong lòng người dân.
Khi các chương trình chăm lo đời sống cho dân nghèo, các chương trình an sinh xã hội đã được quan tâm thực hiện xuyên suốt.
Để tiếp tục xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, nhiều cầu vượt, đường mới cùng các công trình hạ tầng giao thông.
Để một phần giải tỏa kẹt xe tại các vị trí cửa ngõ quan trọng thành phố cũng đã được khánh thành.
Trong đó, hiệu quả rõ nhất là đưa vào sử dụng nhiều cầu vượt xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất để giải tỏa kẹt xe.
Khu vực kinh tế thì cũng đã tăng gần 9% so với cái dự toán của năm 2000.
Như vậy thì đòi hỏi rằng là phải có một cái sự nỗ lực rất là lớn.
Trong cái việc mà để đạt được các cái chỉ tiêu thu chi ngân sách nhà nước năm 2000.
bước vào năm hai nghìn mười tám
Chính quyền thành phố đã thông qua nhiều chỉ tiêu tăng trưởng quan trọng.
Như tốc độ tăng trưởng kinh tế GRDP đạt 8,3.
Thành lập mới 46.000 doanh nghiệp, thu ngân sách đạt 376.780 tỷ đồng.
Tăng trưởng kinh tế cao hơn cùng kỳ năm trước, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Công tác quy hoạch chỉnh trang và phát triển đô thị có sự chuyển biến đáng kể.
Ứng dụng công nghệ trong thông tin quy hoạch mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Những dấu ấn trong phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Tiếp tục cho thấy quy mô kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục lớn mạnh.
Đặc biệt là khi bước vào năm 2000.
Nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố có hiệu lực.
Đây là sự đột phá mới về thể chế để giúp thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững hơn.
Cùng cả nước và vì cả nước.
Nhằm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn của người dân vùng biển.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lý Hòa, tỉnh Quảng Bình.
Đã triển khai nhiều chương trình hành động ý nghĩa.
Trong đó, chương trình Nâng bước em đến trường là một hoạt động đầy tính nhân văn.
Tạo sức lan tỏa trong quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Chương trình đã tiếp thêm nghị lực và niềm tin cho các em học sinh nghèo vùng biên.
Vươn đến ước mơ hoài bão của mình trong tương lai.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là ngôi nhà của em Nguyễn Văn Vũ, học sinh lớp 1 trường tiểu học Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bố em mất sớm, mẹ ốm đau bệnh tật khiến cuộc sống của gia đình em trở nên khó khăn vất vả.
Sau bão số 10 năm 2017, ngôi nhà nhỏ của hai mẹ con bị hư hỏng nặng.
Cảm thông với hoàn cảnh éo le của gia đình, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lý Hòa.
Đã nhận đỡ đầu em Vũ để chăm sóc, nuôi dạy em cho đến tuổi trưởng thành.
Ngày đón Vũ về ở trong môi trường mới, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lý Hòa.
Luôn xem em như đứa con chung của đơn vị.
Với tình thương ấm áp của người cha, các anh đã chăm sóc Vũ từ bữa ăn, giấc ngủ.
Đến việc đưa đón đến trường.
Hướng dẫn kèm cặp cho em trong thời gian tự học, chăm chút em lúc ốm đau bệnh tật.
Dường như thấu hiểu được tình cảm của chiến sĩ trong đơn vị.
Giờ đây Vũ đã tự tin hơn, biết ứng xử lễ phép, có ý thức tự giác trong học tập và sinh hoạt hàng ngày.
Phòng Lý Hòa nhận đỡ đầu 5 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, trong đó thì có trường hợp của em Nguyễn Văn Vũ.
Thực hiện cái chương trình đó thì cán bộ chiến sĩ thay phiên nhau chăm sóc em từng bữa ăn, giấc ngủ.
Đưa đón em tới trường quá trình hàng ngày.
Mong muốn là em sẽ được đến trường như đồng bạn trang lứa.
Và sẽ được trang bị những cái kiến thức để sau này phục vụ cho.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã nhận đỡ đầu 71 học sinh Việt Nam.
Và 7 học sinh nước bạn Lào có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mồ côi cha mẹ, không nơi nương tựa.
Qua chương trình này, giấc mơ tới trường của các em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn đã được thắp lên.
Từ đó tiếp thêm nghị lực cho các em vươn lên với những ước mơ, hoài bão trong tương lai.
Trong khuôn khổ chuyến thăm năm nước Trung Đông.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã có cuộc gặp với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Tại Ankara để cùng trao đổi về tình hình Trung Đông.
Cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ trở nên căng thẳng.
Liên quan đến một loạt các vấn đề, đặc biệt là sự ủng hộ của Mỹ.
Đối với lực lượng các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc ở Syri.
Vốn bị Thổ Nhĩ Kỳ coi là những phần tử khủng bố.
Tại cuộc gặp, Tổng thống Tayyip Erdogan đã truyền đạt.
Ưu tiên và kỳ vọng của ông về Syri và các vấn đề khác trong khu vực tới Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson.
Hai bên cũng thảo luận về Iraq, những diễn biến trong khu vực và cuộc chiến chống khủng bố.
Cuộc gặp kéo dài hơn 3 giờ và được nhiều người coi là chặng khó khăn nhất.
Trong chuyến thăm 5 ngày tới Trung Đông của ông Tillerson.
Theo một người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ.
Ngoại trưởng Mỹ và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã có một cuộc trao đổi hiệu quả và cởi mở.
Về một cách đem lại lợi ích chung nhằm cải thiện quan hệ giữa hai nước.
Quan hệ Mỹ-Thổ Nhĩ Kỳ đang trong giai đoạn căng thẳng.
Sau khi Ankara bắt đầu chiến dịch nhành ô liu tại vùng Afrin thuộc Syria.
Nhằm đánh đuổi các tay súng thuộc YPG.
Thổ Nhĩ Kỳ coi YPG là một tổ chức khủng bố.
Vì có quan hệ với Đảng Công nhân Người Quốc vốn bị cấm hoạt động ở nước này.
Tuy nhiên, YPG lại là lực lượng được Mỹ hậu thuẫn trong cuộc chiến chống IS.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết.
Chính quyền nước này đang thảo luận khả năng trở lại Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Với điều kiện có thể tái đàm phán để đạt được những điều khoản có lợi hơn.
Phát biểu tại phiên họp Quốc hội.
Bộ trưởng Mnuchin khẳng định Mỹ đang tiến hành các cuộc thảo luận về khả năng đưa Mỹ trở lại TPP.
Dẫn phát biểu của Tổng thống Donald Trump tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos.
Thụy Sĩ hồi tháng trước về khả năng trở lại TPP.
Ông Mnuchin cho rằng ưu tiên của Tổng thống Donald Trump là các mối quan hệ song phương.
Nhưng người đứng đầu Nhà Trắng cũng đang dần mở rộng quan điểm và xem xét tham gia các thỏa thuận đa phương.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ cũng nêu rõ.
Ông đang trực tiếp tham gia các cuộc đàm phán thương mại.
Trong đó có cả các cuộc thảo luận về khả năng đưa Mỹ trở lại TPP.
Hàng tuần, ông cũng gặp đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Và các thành viên khác trong ban cố vấn kinh tế Nhà Trắng để làm việc về những vấn đề này.
Bộ trưởng Mnuchin đảm bảo trước Quốc hội rằng.
Mỹ vẫn tiếp tục các cuộc thảo luận.
Theo đuổi mục tiêu củng cố năng lực xuất khẩu.
Và tạo ra môi trường thương mại công bằng hơn cho các doanh nghiệp nước này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.